Thì người bị cách ly phải tự chi trả theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Người không có bảo hiểm y tế tự chi trả toàn bộ chi phí khám, điều trị theo mức giá dịch vụ y tế hiện hành.